Trong thời gian qua, Công an tp Hcm đã triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Tỷ lệ khám phá các vụ án từ rất nghiêm trọng trở lên đạt trên 90%.
Khám phá nhanh các vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận quan tâm.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Về tình hình kết quả công tác năm 2023 và quý 1 năm 2024.
Công an tp Hcm và các lực lượng nòng cốt đã triển khai nhiều kế hoạch biện pháp.
Nhằm kiềm chế, kéo giảm tình hình hoạt động và nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong năm 2023, Công an tp Hcm đã điều tra khám phá 3.800 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 6.200 đối tượng, đấu tranh làm tan rã gần 70 băng nhóm tội phạm, bắt hơn 281 đối tượng.
Quý 1 năm 2024, lực lượng đã khám phá hơn 860 vụ, bắt hơn 1.500 đối tượng.
Công an thành phố quyết tâm khám phá 100% vụ án cướp, cướp giật, khám phá trên 75% án trộm cắp.
Xác định rõ quan điểm kéo giảm tội phạm đường phố là mục tiêu quan trọng.
Quán triệt với khẩu hiệu quyết tâm một vụ cướp giật tài sản là một vụ trọng án.
Vì vậy, trong quý 1 năm 2024, tội phạm đường phố giảm 99 vụ so với cùng kỳ.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 695 vụ, đã điều tra khám phá 495 vụ, gần 72.
Qua đó góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn và đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Trên cái tuyến đường này thì gần như là khách nước ngoài rất là nhiều.
Hồi xưa thì cũng hay bị giật điện thoại.
Gần như hiện nay không còn cái vấn đề đó xảy ra nữa.
Vấn đề cướp giật nó giảm đi vô cùng rõ rệt.
Mà gây đến sự mà người dân người ta rất là đồng tình và người ta rất là phấn khởi.
Đây là một điểm nổi bật là năm 2023 đó là đánh dấu là nó giảm rõ rệt cái tình trạng là cướp giật trên đường phố.
Nếu mà mọi người nói đi đến hai cái đô thị đặc biệt của Việt Nam đó.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì riêng về cái cướp giật thì Thành phố Hồ Chí Minh nó nhiều hơn, nó phức tạp hơn.
Thì chúng ta đã đánh vô chỗ này, tập trung vô chỗ này, chỉ đạo tổ chức thực hiện.
Và nó đem lại một cách giảm đáng kể.
Và đây tạo lại một cái niềm tin, niềm phấn khởi của người dân thành phố.
Và khách du lịch họ đến thì họ cũng tự hào là an toàn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị các sở ban ngành, các tổ chức chính trị, đoàn thể và chính quyền địa phương.
Đặc biệt là các lực lượng nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm.
Cần tập trung nhận diện sớm những nguy cơ thách thức.
Đồng thời các lực lượng cần chủ động xây dựng khả năng ứng phó an toàn, linh hoạt, kịp thời.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp triển khai phương án kế hoạch phòng ngừa.
Xử lý hiệu quả ngăn chặn từ đầu và ngay từ cơ sở tình huống phát sinh.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Là tiếp tục phát huy vai trò của các lực lượng nòng cốt trong công tác đấu tranh các loại tội phạm ở các cấp.
Đặc biệt là địa bàn cấp xã, chú trọng các giải pháp phòng ngừa xã hội.
Để hạn chế nguyên nhân điều kiện làm phát sinh tội phạm hình sự.
Nâng cao hiệu quả thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ của các lực lượng chức năng.
Gắn với đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm theo chuyên đề, tuyến, địa bàn, lĩnh vực, hệ loại đối tượng.
Không để tội phạm hoạt động gây bức xúc dư luận xã hội.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo 138 thành phố.
Với ý chí quyết tâm của hệ thống chính trị và sự ủng hộ mạnh mẽ của mọi tầng lớp nhân dân.
Công tác tổ chức các hoạt động bóc xóa quảng cáo sai quy định trên địa bàn đã đạt được những kết quả quan trọng.
Góp phần kéo giảm tội phạm, đảm bảo trực tự an toàn xã hội cho thành phố.
Tình trạng tạt chất bẩn và gọi điện đe dọa, khủng bố liên quan tính dụng đen đã gần như không còn xuất hiện trên địa bàn thành phố.
Nạn quảng cáo bẩn dần được đẩy lùi, trả lại bộ mặt đô thị khang trang, văn minh, sạch đẹp.